Theo phong tục văn hóa cổ truyền của người Việt Nam, cứ đến 23 tháng Chạp hàng năm là mọi gia đình lại làm mâm cơm cúng tiễn ông Công ông Táo về trời.
Ngoài cỗ, các gia đình sẽ chuẩn bị cá chép để thả ra sông, hồ.
Năm nay, phong tục đã có sự thay đổi mới.
Nhiều người đã có xu hướng lựa chọn cá chép làm từ xôi, thạch hay là bánh bông lan để thay thế cho cá chép tươi hoặc là cá chép vàng mã như mọi năm.
Ngày Tết ông Công ông Táo đang cận kề cũng là lúc thị trường cá chép, phương tiện dành cho ông Công ông Táo lên chầu trời bắt đầu sôi động.
Ngoài các loại cá vàng, năm nay xuất hiện nhiều loại cá chép mới được làm bằng xôi, chè xanh hay thạch rau câu đã rất đắt khách vì đẹp mắt và thiết thực.
Mọi người không dùng vàng mã nữa thì mọi người có thể đặt mình xôi gấc cá chép, hoặc là xôi một set là một ông, hoặc là một set là ba ông cá chép, tượng trưng cho một bà và hai ông.
Cũng đầy đủ phong tục tập quán và cũng đầy đủ ý nghĩa.
Những con cá chép được làm từ nguyên liệu như gạo nếp, đúc khuôn khá công phu với màu sắc đẹp, trang trí cầu kỳ bắt mắt, không chỉ vừa giữ được nét tâm linh, tín ngưỡng của người Việt mà còn góp phần bảo vệ môi trường.
Mọi năm thì gia đình vẫn hay mua cá sống hoặc là để thả hoặc là mua cá giấy để đốt.
Bây giờ thì mình thấy nó không hợp cái xu thế nữa.
Với cả thứ nhất, cái thứ hai là nó ảnh hưởng yếu tố môi trường rất là nhiều. Thì năm nay thì qua mình biết được cái phở Giang này có cái cá chép mà làm bằng xôi ấy, cái này nó vừa đảm bảo về mặt tâm linh, vừa đảm bảo về mặt môi trường.
Có thể nói đây là một trào lưu mới tích cực để hạn chế việc cúng cá chép bằng giấy vàng mã hay thả các loại cá xuống sông, ảnh hưởng tới môi trường mà vẫn giữ được nét tâm linh truyền thống của dân tộc.